Thưa quý vị và các bạn, sau khi nhận được các thông tin và các đơn thư phản ánh khiếu nại của người dân.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm cho biết sẽ thanh tra việc hoạt động đại lý bảo hiểm tại các ngân hàng.
Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính cũng đã có văn bản gửi các doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ.
Về việc tăng cường kiểm soát hoạt động của doanh nghiệp.
Vâng, bên cạnh đó là yêu cầu các doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ rà soát lại quy trình bán các sản phẩm bảo hiểm nhân thọ.
Có giải pháp xử lý kịp thời các phát sinh vướng mắc trong quá trình thực hiện cung cấp dịch vụ bảo hiểm nhân thọ cho khách hàng.
Hạn chế tình trạng nhân viên hay là đại lý tư vấn thiếu trung thực với khách hàng tham gia bảo hiểm.
Và Bộ Công an cũng đã vào cuộc xác minh vụ việc hàng trăm khách hàng tố cáo gửi tiết kiệm.
Lại bị hô biến thành bảo hiểm nhân thọ tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Vâng, những biện pháp cụ thể từ các cơ quan quản lý nhà nước để siết chặt quản lý.
Đảm bảo môi trường kinh doanh bảo hiểm lành mạnh, minh bạch. Vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Sẽ thông tin cụ thể hơn về vấn đề này với khách mời là tiến sĩ luật Trần Văn Duy.
Cục Phổ biến Giáo dục Pháp luật, Bộ Tư pháp.
Hiệp hội Bảo hiểm Việt Nam cho biết, hiện nay cả nước có khoảng 730.000 đại lý bảo hiểm nhân thọ chính thức.
Gồm cả tổ chức và cá nhân. Năm.
2022, khoảng
Trường hợp đại lý bị phát hiện vi phạm trong lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ.
Các lỗi phổ biến như tư vấn chưa đầy đủ cho khách hàng.
Tuyên truyền quảng cáo sai về doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ.
Thời gian qua, nhiều người dân đã gửi đơn đến các cơ quan chức năng tố cáo hành vi.
Của công ty bảo hiểm Manulife và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Các nhân viên ngân hàng SCB tư vấn sai sự thật.
Mời gọi khách hàng chuyển từ tiền gửi tiết kiệm sang các gói đầu tư sinh lời cao do SCB phát hành.
Hình thức này được tư vấn tương tự gửi tiết kiệm.
Nhưng thực chất là hợp đồng bảo hiểm với Manulife Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Công an, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu khẩn trương xác minh vụ việc này. Đến nay, đơn vị đã tiếp nhận 133 đơn của 128 cá nhân và 5 tập thể liên quan đến vụ việc. Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều

đến nay đơn vị đã tiếp nhận một trăm ba mươi ba đơn

đã tiếp nhận một trăm chín mươi đơn thủ cáo về cùng vụ thực